Chiều qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã chủ trì buổi gặp mặt đoàn câu lạc bộ Sĩ quan Công an hưu trí Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi gặp mặt, Đại tá Trần Cường, chủ nhiệm câu lạc bộ Sĩ quan Công an hưu trí Thành phố Hồ Chí Minh đã báo cáo với Bộ trưởng Tô Lâm về tình hình kết quả hoạt động của câu lạc bộ trong thời gian qua.
Trong đó nhấn mạnh, câu lạc bộ đã duy trì, tổ chức nhiều hoạt động phong phú theo đúng quy định của pháp luật và quy ước hoạt động của câu lạc bộ, tích cực xây dựng, giữ vững, phát huy truyền thống tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Củng cố, thắt chặt mối quan hệ tình cảm đồng chí đồng đội giữa cán bộ công an nghỉ hưu với nhau, giữa cán bộ công an nghỉ hưu với cán bộ chiến sĩ đang công tác, tạo sự đoàn kết gắn bó giữa các hội viên, đóng góp tích cực vào công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm chúc câu lạc bộ Sĩ quan Công an hưu trí Thành phố Hồ Chí Minh ngày càng phát triển, có những đóng góp thiết thực, hiệu quả vào công tác công an của Công an thành phố trong đảm bảo an ninh trật tự, góp phần trong sự phát triển của thành phố mang tên Bác. Bộ trưởng.

Chí trong thời gian tới. Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm đã nêu khái quát một số nét nổi bật của công tác công an từ đầu năm 2019 đến nay, trong đó nhấn mạnh công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng đạt được nhiều kết quả quan trọng. Bộ Công an đã đi đầu trong việc sắp xếp, tinh gọn lại tổ.
phát biểu tại buổi gặp mặt bộ trưởng tô lâm chúc câu lạc bộ sĩ quan công an thành phố trong đảm bảo an ninh trật tự